Mùa mưa bão đang đến gần. Làng Đại học Quốc gia quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Hình ảnh những sợi dây điện cuốn vào nhau chằng chịt, trông chẳng khác gì mạng nhện khổng lồ, nhìn rối cả mắt.
Không chỉ thế, những cây cột điện này còn đang phải gồng mình gánh đủ các loại dây, từ dây cáp của đơn vị viễn thông, dây điện thoại, dây cáp điện lực.
Điều đáng nói là nó đã tồn tại từ nhiều năm qua, nhưng dường như chính quyền địa phương và ngành điện vẫn chưa có biện pháp cải thiện.
Cái gọi là mỹ quan đô thị ở đây có vẻ không được người ta quan tâm lắm.
Dây điện thòng xuống cả mặt đường.
Nhiều dây đứt, lờ lửng hoặc được nối tạm bợ như thế này.
Sẽ không quá khi nói hàng trăm hộ dân, hàng nghìn con người, nhất là các bạn sinh viên, học sinh vẫn đang từng ngày sinh sống dưới sự rình rập của thần chết.
Bởi nguy cơ chập điện, cháy nổ sẽ có thể xảy ra bất cứ.
Bây giờ cô buôn bán ở cái gian hàng này đấy, là khi mà mỗi một trận mưa đấy, là nói chung là cô sợ lắm.
Nhiều khi trường hợp nó mưa to quá là cô phải chạy, cô bỏ, cô chạy ra chỗ khác.
Tại sao các chú không cho cái dây điện lên để nhờ trường hợp mưa gió là tôi ra đây tôi bán hàng một cái là có khi là các chú không chết nhưng mà tôi chết.
Nhiều trường hợp mà bị đứt dây điện rồi là tai nạn rồi là.
Cháy người rồi có khi không chạy được ra.
Đây là những hình ảnh tại phường Hương Vân, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Dây điện cuốn vào cây cối.
Nằm hẳn xuống mặt đường.
Hay phải móc nối tạm bợ trên thành cầu như thế này.
Dây bị đứt, được bà con nối tạm bợ để tránh gây.
Theo người dân ở đây, tình trạng này đã diễn ra từ 2 năm qua và đã được phản ánh.
Nhưng lãnh đạo địa phương vẫn chưa có biện pháp khắc phục.
Nếu không sớm giải quyết thì nguy cơ đe dọa đến tính mạng con người sẽ khó tránh khỏi.
Nhất là khi mùa mưa bão đang đến gần. Đường dây này thầy thấy từ Hương Vân mà đến Hương Văn không bảo đảm, vì đường dây là đường là.
Dây thì thả như vậy là nằm trong tre và đầu nó nằm giữa đất như vậy.
Nhiều khi nó xe chạy ngang nó đứt thì tôi thấy là rất là nguy hiểm.
Đôi khi điện xoẹt nữa.
Nếu đường dây không bảo đảm thì đề nghị lãnh đạo phường cũng như thị xã cắt cái đoạn dây này.
Không để là đi ra ở Hương Văn vì không bảo đảm cho bà con.
Cái đường dây này là coi như là tôi thấy là cảm thấy người dân tôi không biết gì về điện.
Nếu mà có cái được tôi thấy mất an toàn nghiêm trọng.
Nhưng mà với cái sức của người dân thì họ chỉ là tạm bợ thôi.
Chứ họ không thể là coi như là trồng một cái cây cột điện là nối được. Còn đường dây này.
Cho nên tôi chỉ có yêu cầu duy nhất là bên chỗ đơn vị nào quản lý cái đường dây này.
Là nhanh chóng và coi như là giúp đỡ cho bà con ở khu vực này.
Mà không phải bà con thắp đến sáng.
Nhưng mà coi như là khách quan đi lại, người đi đường.
Nói chung là nên giao tiếp với cái địa phương này.
Cho nó đỡ đi là coi như một là trồng thêm mấy cây cột điện để cái đấu tuyến ra ngoài phường Hương Văn.
Hai nữa là coi như phát quang cái đường tuyến dây này.
Tại các cái buổi tiếp xúc cử tri của thị xã cũng như là tiếp xúc cử tri của Hội đồng nhân dân phường Hương Vân.
Và trên cơ sở đó thì Ủy ban phường Hương Vân đã cho kiểm tra về cái thực trạng này.
Và đã có cái công văn gửi cho điện lực Phong Điền ngày trước và điện lực Hương Trà ngày nay á để có cái hướng xử lý.
Tuy nhiên thì điện lực của Hương Trà thì có công văn phúc đáp với cái nội dung.
Cho rằng là đơn vị của điện lực là một cái đơn vị kinh doanh.
Đã có những cái hợp.
Đồng với các cái hộ mà sử dụng điện.
Cho nên là các hộ đó phải có trách nhiệm là báo cáo với là điện lực.
Mang lại cái thông tin đó thì cũng là thông tin cho bà con.
Và bà con cũng đã có lần trực tiếp với lãnh đạo của điện lực Hương Trà.
Tuy nhiên đến nay thì vẫn chưa xử lý cái việc này dứt điểm.
Sự trồng chéo trong quản lý là câu chuyện muôn thuở của các nhà chức trách.
Phải đợi đến khi hậu quả đau lòng xảy ra thì người ta mới bắt đầu đi tìm xem.
Trách nhiệm thuộc về ai?
Mất bò mới lo làm chuồng.
Bao giờ mới kết thúc?
Trong thời gian vào mùa mưa bão này thì nhìn thấy các đoạn đường dây.
Cụ thể như là dây hạ thế đi qua một số cái vườn cây của bà con.
Ví dụ như là cây chuối, cây tre rồi là cây ăn quả.
Thì đến nay thì có một số đoạn là.
Vẫn chưa thấy duy tu bảo dưỡng.
Cho nên là vừa rồi cũng đã xảy ra một cái vụ ảnh hưởng là dây bị cũng do mưa bão.
Xong là dây điện bị đứt.
Còn lại một số đoạn thì đến nay vẫn chưa thấy chi nhánh điện bảo dưỡng.
Cái này cũng rất là nguy hiểm cho cái việc mà an toàn đường dây điện trong mùa mưa bão.
Nơi thì không có cột điện.
Dây điện chẳng biết mắc vào đâu.
Nơi thì có cột điện nhưng lại ở trong tình trạng trở sập.
Việc này đang tồn tại ở rất nhiều địa phương trên cả nước, gây không ít bức xúc cho người dân.
Họ luôn phải sống trong tình trạng lo lắng, thấp thỏm, không biết lúc nào tai nạn sẽ xảy ra.
Người đi lại rồi các cháu ra chơi nó có thể đổ bất kỳ lúc nào.
Có nhiều ý kiến lên chính quyền rồi nhưng mà hiện nay vẫn chưa được giải quyết.
Không biết là bao giờ được giải quyết.
Bước chân ra là đập.
Mặt vào cột điện từ lúc sửa xóm đến giờ là gần chục vụ tai nạn ở chỗ cột điện này rồi.
Không chỉ trồng chéo trong quản lý mà sự chậm trễ, y ạch trong việc triển khai các biện pháp khắc phục.
Cũng là một trong những điều mà cơ quan chức năng cần phải nhìn nhận lại.
Điện lực cũng đã tổ chức khảo sát và giao cho đội điện năng ở đây.
Đó là xây dựng cái phương án đảm bảo cũng như là tiếp tục để vận động nhân dân.
Di rời tiếp những cái cột hạ thế.
Và đặc biệt có cái cột ở giữa mà cái cột đôi mà hiện nay mà đã nghiêng thế và vỡ.
Thì cái đấy là một trong những cái là phải làm trước.
Cuối năm 2016, một tờ báo quốc tế đã đăng thông tin Việt Nam đứng top 3 các nước.
Có hệ thống dây điện kinh dị, nguy hiểm nhất thế giới sau khi tiến hành khảo sát ý kiến của độc giả.
Bức ảnh người thợ bên mớ dây điện kiểu mạng nhện khiến người ta không khỏi phải giật mình e ngại.
Tuy nhiên cho đến nay thì tình hình cũng chẳng mấy được cải thiện.
Thành phố Hà Nội, nơi có rất nhiều mạng lưới dây điện gây mất mỹ quan đô thị.
Và đe dọa đến sự an toàn của người dân.
Trong thời gian gần đây, chính quyền địa phương đã phối hợp với các cơ quan điện lực.
Triển khai các biện pháp cải thiện, nâng cấp.
Tuy chưa thể giải quyết dứt điểm tình trạng mất an toàn lưới điện.
Nhưng cũng được xem là động thái đáng khích lệ.
Phần nào trả lại nét đẹp đô thị và bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Điện lực Đống Đa chúng tôi là đang triển khai hạ ngầm cái đường phố và.
Dọn sạch tất cả các cái đường dây để cho phố phường nó đẹp lên.
Đưa công tơ vào từng nhà, từng hộ dân.
Để làm sao để phục vụ cho người dân chất lượng điện nó tốt hơn.
Thay toàn bộ những cái dây nó đã cũ rồi.
Chúng tôi cũng đang làm dần dần.
Cứ xong từng phần một, phần điện xong thì bắt đầu đến phần trả lại cái mặt bằng.
Tất cả đều gọn và nói chung là dân ở phố Khâm Thiên đây.
Họ cũng ủng hộ nhiệt tình.
Cũng tạo điều kiện để cho chúng tôi hoàn thành cái nhiệm vụ.
Chính quyền ở những địa phương có hệ thống lưới điện mất an toàn.
Hãy nhanh chóng phối hợp cùng ngành điện.
Triển khai các biện pháp khắc phục tình trạng mất an toàn lưới điện.
Để tránh mọi hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra trước khi quá muộn.